Thưa quý vị, một nhóm đối tượng chuyên sử dụng công nghệ thông tin để thực hiện lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng này vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Nhóm đối tượng gồm Lê Tất Thắng, Lê Văn Nam, Nguyễn Duy Trí, Nguyễn Hữu Nhật cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Từ đầu năm 2021, Thắng thường xuyên lướt trên các trang mạng xã hội, các trang mua sắm trực tuyến để tìm hiểu những người giao bán hàng hóa trên đó.
Thành dùng số điện thoại của những người này để tiếp cận, hỏi mua các sản phẩm được giao bán.
Khi thỏa thuận thành công, đối tượng gửi một đường link qua Zalo và yêu cầu người bán nhập thông tin để nhận tiền cọc.
Lúc các thông tin cá nhân, số tài khoản, mã OTP được điền đầy đủ, ngay lập tức sẽ chuyển về mail của các đối tượng.
Nhóm của Thành truy cập được vào tài khoản và rút hết tiền của các bị hại.
Tính đến ngày bị phát hiện, các đối tượng đã chiếm đoạt được hàng trăm triệu đồng.
Sau một thời gian điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Lê Viết Thắng và Trần Tuấn Trinh, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Tùng Dương.
Về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, đồng thời áp dụng biện pháp giáo dục tại xã phường.
Với các đối tượng Trương Tiến Hóa và Lê Văn An đều trú tại Thanh Hóa.
Trước đó, công an thành phố Thanh Hóa nhận được tin báo có hai nhóm đối tượng đi xe máy bịt mặt đến nhà một người dân.
Ở đường Lạc Long Quân, phường Đông Vệ, dùng súng quân dụng bắn vào nhà.
Rất may thời điểm đó trong nhà không có người nên không ai bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ và xác định năm đối tượng nói trên chính là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được một đối tượng chỉ đạo dùng hai khẩu súng.
Để bắn cảnh cáo vì liên quan đến việc không nhường đấu thầu đất.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đã bàn giao vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về việc Công an tỉnh Quảng Ngãi đột kích động quỷ karaoke và giải cứu 8 thiếu nữ.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã phát hiện thêm nhiều hình thức tra tấn của các đối tượng với nạn nhân.
Như là lột đồ châm điện hay là chặt ngón tay.
Nhiều thiếu nữ vẫn còn thương tích trên cơ thể.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Cô gái này khắp người bầm dập, thâm tím các vết thương của những lần tra tấn kinh hoàng bằng trích điện, dao, gậy.
Nạn nhân bị tra tấn đánh đập nhiều lần từ khi ở tỉnh Bình Dương đến lúc về Quảng Ngãi.
Đánh em ở dưới đó kêu lột đồ em đã đánh, lột đồ em đã chích điện. Xong lột đồ em đã chích điện xong rồi mới đưa, kiểu mấy đứa ngồi nhìn cậu cái thanh sắt.
Bỏ lên, bỏ cái móc kia lên đây. Xong cầm cọng điện, em cầm vô cái cọng móc á, là cọng dây điện, cầm là đụng vô cái thanh sắt điện giật á, là bắn ra tới ngoài này.
Khung sắt này là nơi các đối tượng đặt nạn nhân rồi dùng bộ bình kích điện để tra tấn.
Đến khi nào nạn nhân kiệt sức thì Phạm Ngọc Tiên và Phạm Công Đạt mới dừng lại.
Em cầm công tắc đạp cái chích điện, sau đó đưa lên phòng, đưa lên lầu 2.
Đưa lên lầu 2, đưa lên sàn nhảy bằng kim loại sắt thì em mới chích vào đó.
Thì con Thu nó cứ nhảy xuống, thì thằng Đạt nó mới đánh, nó kêu đi lên.
Thì tụi em làm như vậy hai lần. Sau đó em cứ nhìn nó, em nói chừa nghe mày.
Mỗi khi tra tấn đánh đập, Phạm Ngọc Tiên bắt các nữ nhân viên khác tập trung lại chứng kiến cảnh tra tấn nhằm đe dọa, bắt buộc các nhân viên phải nghe lời.
Rút quên tiền là để cho mấy đứa này.
Sợ. Sao sợ? Ý là mục đích sao? Thì quýnh anh.
Quýnh mấy đứa đây, quýnh giống như là giết gà dọa khỉ.
Việc tra tấn đánh đập trong động quỷ đã làm cho nhiều thiếu nữ bị suy sụp cả về thể xác và tinh thần.
Không ít nạn nhân nghĩ đến đường cùng là cái chết.
Tụi con phải chịu đựng đến cái mức mà nhiều lúc tụi con cũng muốn nghĩ tới đường cùng.
Tự giải quyết bản thân mình.
Nhưng mà suy nghĩ lại còn gia đình nữa.
Trước đây, đường dây hoạt động của Phạm Ngọc Tiên ở tỉnh Bình Dương.
Thời gian gần đây, Phạm Ngọc Tiên khống chế đưa 6 thiếu nữ từ tỉnh Bình Dương về tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục hoạt động.
Ngoài việc sử dụng số nữ nhân viên cũ, Phạm Ngọc Tiên cùng với đồng bọn tăng cường liên kết dụ dỗ, lừa các em gái khác ở vùng cao Quảng Ngãi vào quán ép làm tiếp viên.
Lại thêm một vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa xảy ra tại tỉnh Tây Ninh.
Cụ thể vào ngày 12 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Nam 36 tuổi, trú tại xã An Ninh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An để điều tra về làm rõ hành vi trên.
Cụ thể vào trưa ngày 8 tháng 4 tại khu vực ngã ba Giang Tân thuộc ấp Giang Tân, xã Long Thành Nam, thị xã Hòa Thành, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an thị xã Hòa Thành bắt quả tang đối tượng Nguyễn Nam đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ một bịch ma túy tổng hợp loại ketamin có trọng lượng khoảng 300 gram. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, tiếp tục thu giữ 4 bịch ma túy tổng hợp loại ketamin có trọng lượng khoảng 200 gram, một cân điện tử, 2 điện thoại di động.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, xe container mang biển số 47C 86120 chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn đổ dốc thuộc địa bàn thôn 8 xã Đức Liễu, chiếc xe container đã bất ngờ mất lái, tông liên tiếp vào hai xe máy lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông liên tiếp đã khiến cho một người tử vong tại chỗ, hai người phụ nữ bị thương rất nặng được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, tuy nhiên một người cũng đã tử vong ngay sau đó.
Chiếc xe container sau khi gây tai nạn liên hoàn đã lao vào bên lề đường, các vị trí va chạm nhiều mét. Hậu quả vụ tai nạn đã khiến cho hai người chết, một người bị thương nặng, cả ba phương tiện cũng bị hư hỏng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đang nhanh chóng có mặt tại hiện trường và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.